Thưa quý vị khán giả, keo sinh học là một loại keo đặc biệt được làm từ tropa elastin.
Một loại protein có nguồn gốc tự nhiên.
Chính vì vậy, nó có thể được sử dụng để bôi trực tiếp lên vết thương hở.
Mà không hề gây tổn hại đến sức khỏe người dùng.
Hiện nay công nghệ này đã được ứng dụng tại các bệnh viện chuyên khoa sản.
Vậy phương pháp dán keo sinh học được thực hiện như thế nào?
Ngay sau đây sẽ là nội dung tư vấn của chuyên gia y tế đến từ Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh Hà Nội. Cảm ơn bác sĩ đã nhận lời tham gia chương trình Sức khỏe 365 hôm nay. Thưa bác sĩ thì hiện nay có một phương pháp mới thay thế cho phương pháp khâu truyền thống, đó là dán keo sinh học. Vậy thì bác sĩ có thể chia sẻ là dán keo sinh học là gì và có an toàn hay không? Keo dán sinh học đó là một sản phẩm như là thuốc, như là chỉ mổ. Thì gần đây.
Chúng tôi đã áp dụng cái keo dán sinh học để thay cho cái việc là phải khâu da cho người bệnh. Cái việc sử dụng keo dán sinh học thì nó có rất nhiều cái tôi ứng dụng, tôi thấy nó có rất nhiều cái ưu thế.
Dù sao đấy cũng là một cái công nghệ để mang lại cho nâng cao chất lượng cuộc sống của chúng ta.
Thứ nhất là đỡ đau hơn.
Cái thứ hai là cảm giác là nó friendly, cảm giác là nó rất là thân thiện hơn.
Không có vết băng, chúng ta có thể nhìn thấy vết mổ của chúng ta.
Và sau khi tôi dán xong vài tiếng là có thể tắm rửa ở đấy, chả có vấn đề gì cả.
Nước dội vào không sao cả, bởi vì nó là một lớp keo, nó bao bọc kín hết rồi.
Nước dội vào không sao.
Không phải quay đến để chúng tôi rút chỉ nếu khâu bằng chỉ không tiêu. Thì đấy là một số các thuận lợi.
Và đặc biệt là đỡ đau.
Khi dùng keo dán sinh học thì tôi thấy là khách hàng trao đổi với tôi thì thường nói là đau hầu như không đáng kể.
Tất nhiên bên cạnh cái kỹ thuật giảm đau trong mổ, sau mổ nữa.
Nhưng mà cái keo nó cũng hỗ trợ hơn là cái việc khâu chỉ.
Bởi vì có cái sợi chỉ đấy nhiều khi cũng rất là khó chịu.
Vậy thì đối với phương pháp dán keo sinh học thì cách chăm sóc vết mổ ra sao ạ?
Thực ra thì tất cả các trường hợp mổ lấy thai với một cái sẹo như thế chúng tôi đều có thể dán keo được.
Kể cả người mổ lần đầu, kể cả người mổ lần thứ ba, thứ tư, chúng tôi đều dán keo cả.
Thực ra thì khi chúng tôi đã dán keo như thế rồi là chị em thứ nhất là không có băng.
Nên chúng ta nhìn thấy ngay cái vết mổ của chúng ta rất là thân thiện.
Chúng ta có thể sờ tay lên đấy chả có vấn đề gì cả.
Và chúng ta có thể tắm rửa nước dội vào cũng không có vấn đề gì.
Sau vài tiếng là nó keo nó đã liền hết cả rồi.
Thực ra chỉ 15 phút là nó đã dính kín hết rồi.
Và cái việc mình tắm rửa sinh hoạt hoàn toàn bình thường.
Cái keo nó tự nó vào nó bong thì nó bong.
Vài ba tuần sau nó bong ra thì chúng ta cứ việc ta bóc như các cái vảy của các cái vết thương.
Vâng, thế nó tung ra thì trong nó ra chỉ 5-6 ngày là ra nó đã liền xong rồi.
Thì cái việc chúng ta bóc ra lúc nào cũng được.
Những trường hợp nào thì có thể áp dụng phương pháp dán keo sinh học thưa bác sĩ?
3 tháng nay thì chúng tôi đã ứng dụng gần như là với cá nhân tôi thì không có ngoại lệ.
Trường hợp nào chúng tôi cũng dựng keo.
Tôi cũng đang động viên anh em ở trong trung tâm của chúng tôi là thay đổi thói quen từ chỗ khâu chỉ.
Bây giờ chuyển sang dùng keo, anh em cũng đang trong quá trình chuyển đổi cái thói quen.
Bởi vì thực ra thì đối với thầy thuốc chúng tôi thì những thói quen cả 10 năm nay, cả 20 năm nay đang dùng.
Bây giờ động viên để anh em thay đổi thì nó cũng cần phải có một thời gian chuyển đổi.
mặc dù có thể thấy hay hơn nhưng mà không phải thay đổi thói quen không phải lúc nào cũng dễ
Thì tôi đang hàng ngày động viên anh em để thay đổi và số anh em áp dụng cái keo ngày càng nhiều. Một lần nữa cảm ơn bác sĩ về những chia sẻ vừa rồi. Là một trong những đơn vị mũi nhọn được chú
một lần nữa cảm ơn bác sĩ về những chia sẻ vừa rồi
một lần nữa cảm ơn bác sĩ về những chia sẻ vừa rồi

Tiêu chí khử sạch vi khuẩn, làm sạch bầu không khí tại bệnh viện, ngăn chặn tuyệt đối sự tấn công và lây nhiễm của các vi khuẩn có hại, nâng cao chất lượng điều trị. Ngoài ra, khoa sản phụ còn áp dụng các phương pháp đẻ không đau, thời gian gây mê được rút gọn ngắn nhất nhằm hạn chế tối đa tác dụng phụ của thuốc.
Chiếu plasma sau sinh, dịch vụ tư vấn và hướng dẫn thực hiện các phương pháp nuôi con khoa học hiện đại.
Như nuôi con bằng sữa mẹ, cắt dây rốn chậm, da kề da ngay sau sinh, trữ máu cuống rốn.
Chăm lo bữa ăn đầy đủ dinh dưỡng cho mẹ sau sinh, giúp mẹ nhanh chóng phục hồi sức khỏe.
Những nội dung vừa rồi.
Cũng đã kết thúc mục Sức khỏe 365 của chúng tôi ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị đã luôn quan tâm theo dõi.
Xin kính chào và hẹn gặp lại vào khung giờ này ngày mai.